Bộ Tài chính vừa báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình thanh toán vốn đầu tư.
Nguồn ngân sách nhà nước lũy kế 8 tháng và ước thực hiện tháng 9 năm 2023.
Báo cáo cũng cho thấy còn 11 bộ, cơ quan trung ương và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20%.
Ước thanh toán từ đầu năm đến ngày 30 tháng 9 là 269.207,94 tỷ đồng, đạt 50,27% kế hoạch.
Tức là 535.576,13 tỷ đồng và đạt 57,15% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao đầu năm.
Tức là 471.032,733 tỷ đồng.
Kết quả này cho thấy tỷ lệ giải ngân 8 tháng và ước 9 tháng so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao đầu năm.
Đã có sự chuyển biến tích cực so với các tháng đầu năm, đặc biệt là khối địa phương.
Có 8 bộ cơ quan trung ương và 23 địa phương ước tỷ lệ giải ngân đến ngày 30 tháng 9 đạt trên 60%.
Trong đó.
Sáu bộ, cơ quan trung ương và 6 địa phương có tỷ lệ giải ngân trên 70%.
Tuy nhiên, báo cáo cũng cho thấy còn 11 bộ, cơ quan trung ương và một địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20%.
Để đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công những tháng cuối năm, trong báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp phương án cắt giảm vốn.
Của các bộ ngành có tỷ lệ giải ngân đến 30 tháng 9 dưới 60% kế hoạch vốn ngân sách trung ương.
Đã được giao từ đầu năm 2020 để điều chỉnh cho các dự án quan trọng cấp bách cần đẩy nhanh tiến độ.
Có khả năng giải ngân nhanh vốn đầu tư nguồn ngân sách trung ương năm 2020 và các dự án khẩn cấp.
Như ứng phó với biến đổi khí hậu, chống sạt lở bờ sông bờ biển trong tháng 10 năm 2020.